Đây là một hiện tượng thời tiết khá nguy hiểm đối với những người tham gia giao thông buổi sáng.
Trong ngày hôm nay, cùng với sự suy yếu của khối không khí lạnh, vùng áp thấp phía Tây sẽ phát triển và mở rộng về phía đông.
Vì thế tình trạng sương mù ở hầu khắp các khu vực miền Bắc sẽ tan nhanh.
Riêng khu vực thủ đô Hà Nội, khói bụi cùng bụi mịn tồn tại trong không khí.
Khiến lớp sương mù sẽ chuyển thành tình trạng mù ẩm và khói bụi trộn lẫn.
Đây chính là hiện tượng ô nhiễm không khí hay xảy ra trong giai đoạn hanh khô này.
Vì thế nếu ra đường tham gia giao thông, chúng ta nên đeo khẩu trang, tránh tình trạng khói bụi và ô nhiễm.
Do có nắng sớm trên nền nhiệt đêm cao, vì thế mức nhiệt trong ngày hôm nay ở các tỉnh miền Bắc sẽ tăng lên ngưỡng từ 25 cho đến 27 độ.
Dự báo tình trạng sương mù vào ban sáng, nắng ráo ban ngày và rét nhẹ về đêm và sáng ở các tỉnh miền Bắc sẽ duy trì liên tục trong khoảng từ nay đến ngày 18 tháng 12.
Đến ngày 19 tháng 12, một đợt gió mùa đông bắc mới tràn về gây mưa và làm nền nhiệt miền Bắc giảm mạnh.
Lúc đó tình trạng ô nhiễm không khí cũng sẽ tạm giảm.
Lui xuống Trung Bộ, lúc này hiện tượng sương mù cũng đang xuất hiện nhiều ở ven biển và các huyện vùng núi Thanh Hóa, Nghệ An đến Hà Tĩnh.
Tình trạng này sẽ kéo dài đến khoảng 8 giờ sáng.
Sau 8 giờ, miền Trung sẽ trở lại với tiết trời nắng ráo.
Nền nhiệt các khu vực từ Thanh Hóa trở vào cho đến Bình Thuận không chênh nhau nhiều, phổ biến trong khoảng từ 27 đến 30 độ, thời tiết dễ chịu cho ngày làm việc đầu tuần.
Còn với các tỉnh Nam Bộ và Tây Nguyên trong ngày hôm nay, ở hai khu vực này vẫn có nắng ráo với mức nhiệt ngày ở Tây Nguyên từ 26 cho đến 29 độ.
Còn ở Nam Bộ, nhiệt độ cao nhất sẽ là từ 31 cho đến 33 độ.
Trên biển, ở vùng biển ven bờ Vịnh Bắc Bộ cần lưu ý tới hiện tượng sương mù làm cho tầm nhìn xa bị giảm thấp trong khoảng nửa đêm gần sáng.
Còn ở khu vực phía đông của Nam Bộ, gió đông bắc vẫn còn mạnh cấp 5, có lúc cấp 6 khiến cho biển động nhẹ.
Ngoài khơi khu vực phía Bắc của Biển Đông, bao gồm vùng biển huyện đảo Hoàng Sa, khu vực phía Nam của Biển Đông, bao gồm vùng biển huyện đảo Trường Sa.
Gió vẫn giữ hướng đông bắc cấp 4, cấp 5 nên thời tiết tốt, thuận lợi cho việc ra khơi bám biển khai thác ngư trường của bà con ngư dân.
Và sau đây là dự báo thời tiết trong 3 ngày tại các khu vực trên cả nước.